Thưa quý vị, cách đây hơn 40 năm, quân và dân Campuchia với sự giúp đỡ của quân tình nguyện Việt Nam đã đánh đổ tập đoàn phản động Pol Pot Ieng Sary, giải phóng đất nước thoát khỏi thảm họa diệt chủng, thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Campuchia và Hội đồng Nhân dân Cách mạng Campuchia. More than 40 years ago, the Cambodian army.
nhiều năm trước quân và dân campuchia đã giúp đỡ quân và dân campuchia với giúp đỡ quân và dân campuchia để giải phóng đất nước thoát khỏi thảm họa diệt chủng thành lập nước cộng hòa nhân dân campuchia và hội đồng nhân dân cách mạng campuchia

Diệt chủng đã xảy ra trong lịch sử.
Loài người mà nó diễn ra ở Campuchia.
Và chúng ta.
Trên cơ sở đó để.
Mà chúng ta đừng bao giờ.
Để cho những cái điều nó quay trở lại.
Thì đó là cái điều chúng ta cần.
Thưa Thứ trưởng, hơn 40 năm nhìn lại.
Cuộc chiến này, chúng ta có thể.
Rút ra được bài học gì trong mối.
Quan hệ quân sự nói riêng cũng như là.
Mối quan hệ toàn diện trên các lĩnh vực.
Đối với những quốc gia láng giềng.
Tôi nghĩ là qua những.
Qua sự kiện Campuchia ấy.
Có hai cái bài học.
Mà không bao giờ cũ.
Một là phải có được hòa bình.
Và từ khi có hòa bình.
Thì chúng ta phải xây dựng đất nước mạnh lên.
Xây dựng quân đội mạnh lên.
Để chúng ta không còn.
Không dễ bị tổn thương nữa.
Chúng ta không bị.
Một cái kẻ bên ngoài nào.
Mà có thể hạ quyết tâm.
Mà làm tổn thương chúng ta.
Thậm chí là xâm lược chúng ta.
Chúng ta phải mạnh để khi mà người ta định xâm lược chúng ta.
Thì người ta hiểu rằng.
Người ta không thể xâm lược được chúng ta.
Cái đấy là cái quan trọng nhất.
Cái thứ hai mà tôi muốn nói là.
Chúng ta cố gắng giữ được.
Cái mối quan hệ của các quốc gia khác trên thế giới.
Trong một cái.
Chừng mực là không trở thành đối đầu.
Và khi mà có những cái xung đột.
Thì phải giải quyết bằng biện pháp hòa bình.
Như vậy chúng ta sẽ tránh được chiến tranh.
Mà chúng ta vẫn bảo vệ được lợi ích.
Của dân tộc mình.
Để thắng cái cuộc chiến tranh.
Thì rất nhiều lời ca ngợi.
Rất nhiều cái điều được đáng tôn vinh.
Nhưng mà một cái điều.
Mà chúng ta phải trả.
Đó là sự hy sinh xương máu của nhân dân.
Và quân đội.
Thì cái đó là chúng ta phải cố gắng mà giữ.
Đừng để cho.
Súng nổ ra.
Đừng để cho biên giới này.
Có những cái xung đột.
Và đừng để chúng ta có những cái kẻ thù.
Để mà dòm ngó cái lợi ích của chúng ta.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, cách đây 20 năm.
Tháng 7 năm 1999.
Hà Nội vinh dự được tổ chức.
UNESCO Thế giới trao tặng danh hiệu.
Thành phố vì hòa bình.
Do đã đáp ứng được các tiêu chí.
Sự bình đẳng trong cộng đồng.
Xây dựng đô thị, giữ gìn môi trường sống.
Thúc đẩy phát triển văn hóa, giáo dục.
Chăm lo giáo dục công dân và thế hệ trẻ.
Và đây là sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế.
Về những thành tựu nổi bật của thủ đô Hà Nội.
Trong tiến trình đổi mới.
Cũng như khát vọng hòa bình của nhân dân Việt Nam.
Bên cạnh vai trò là thủ đô, đầu não chính trị, hành chính quốc gia.
Trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế.
và giao dịch quốc tế của cả nước.
Nơi diễn ra phần lớn hoạt động đối ngoại của nhà nước.
Hà Nội đáp ứng đầy đủ các điều kiện cơ sở vật chất, an ninh.
để tổ chức các hội nghị quốc tế quan trọng.
Danh xưng thành phố vì hòa bình.
Điểm đến hữu nghị một lần nữa được khẳng định.
Khi Hà Nội đã chuẩn bị tốt cho việc tổ chức hội nghị Ban về hòa bình thế giới.
Hẳn rằng quý vị và các bạn vẫn còn nhớ những hình ảnh này.
Khi hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai diễn ra tại thủ đô.
Đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp đối với giới báo chí và quan khách quốc tế.
Tôi nhận thấy suốt gần 2 thập kỷ qua.
Hà Nội đã không ngừng nỗ lực phát triển để xứng đáng với tên gọi này.
Thủ đô Hà Nội đã khắc phục được hậu quả của chiến tranh.
Để phát triển trở thành một trung tâm chính trị, kinh tế, văn hóa quan trọng của cả nước.
Là địa điểm tổ chức những sự kiện, là tâm điểm của thế giới.
Bên cạnh đó, chính quyền của Hà Nội cũng đã và đang đưa ra những chính sách.
Nhằm hướng tới sự phát triển bền vững, cân bằng hài hòa giữa tăng trưởng và bảo vệ môi trường.
Theo các chuyên gia của UNESCO, cộng đồng quốc tế rất ấn tượng trước sự chuyển mình của Hà Nội.
Tạo ra một hình ảnh nhận diện mới không chỉ cho Hà Nội mà còn cho Việt Nam.
Theo đó, sáng kiến như phố đi bộ được hoan nghênh.
Việc đóng các tuyến phố quanh Hồ Hoàn Kiếm để tạo thành phố đi bộ vào cuối tuần cho người dân.
Thật sự là một ý tưởng hay.
Ngay cả những vị khách đến từ Israel cũng vô cùng ấn tượng với ý tưởng này.
Tôi nghĩ là cái không gian Hồ Hoàn Kiếm là một cái không gian rất là đẹp.
Là một cái giá trị về văn hóa mà chỉ có ở thủ đô Hà Nội có.
Chứ còn không có nước nào ở trên thế giới có một cái không gian.
Như quý giá như của Hồ Hoàn Kiếm của chúng ta.
Thế và trong những cái thời gian vừa qua, khi mà quyết định đây trở thành một cái không gian đi bộ.
Thì mục tiêu của chúng tôi muốn biến cái nơi này trở thành một cái nơi vừa là thư giãn.
Vừa là vui chơi giải trí nhưng mà đặc biệt là cái nơi mà giao lưu văn hóa giữa thành phố Hà Nội.
Với các tỉnh thành trong cả nước, giữa Hà Nội với các nước trong khu vực và các nước khác trên thế giới.
Đến nay, Hà Nội vẫn là thủ đô duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Được vinh danh là thành phố vì hòa bình.
Sự đánh giá cao của cộng đồng quốc tế đã nhân lên niềm tự hào của chính quyền và nhân dân thủ đô.
Thúc đẩy thành phố nghìn năm tuổi tiếp tục gìn giữ những truyền thống.
Bản sắc văn hóa quý báu và vững bước trên con đường phát triển.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email tạpchígn@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.